Vào hồi 4 giờ ngày 11 tháng 10, vị trí tâm bão vào khoảng 14,6 độ Vĩ Bắc, 110,6 độ Kinh Đông.
Cách Quảng Nam khoảng 240 km, cách Quảng Ngãi khoảng 180 km và cách Bình Định khoảng 170 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 tới 75 km một giờ, giật cấp 10.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6 trở lên khoảng 150 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong vòng 12 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 20 km.
Đi vào đất liền các tỉnh từ Quảng Nam đến Bình Định.
Và đến 16 giờ ngày 11 tháng 10, vị trí tâm bão vào khoảng 15,0 độ Vĩ Bắc.
Độ Kinh Đông trên đất liền các tỉnh từ Quảng Nam đến Bình Định.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 tới 75 km một giờ, giật cấp 10.
Do ảnh hưởng của bão số 6, ở huyện đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Có quan trắc được gió cấp 7, giật cấp 9.
Các tỉnh từ Thừa Thiên Huế, Quảng Nam, Quảng Ngãi đã có mưa rất to từ 100 đến 150 mm.
Và ngay sau đây, phóng viên Ngọc Lũy sẽ cập nhật những thông tin mới nhất.
Về diễn biến của cơn bão số 6 tại Quảng Nam và Đà Nẵng.
Kính thưa quý vị và các bạn, sáng nay 11 tháng 10, áp thấp nhiệt đới đã mạnh lên thành bão, cơn bão số 6.
Đổ bộ trực tiếp vào đất liền từ các tỉnh Quảng Nam đến Bình Định.
Với sức gió mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Hiện tại thì tôi đang có mặt tại bờ biển Cửa Đại, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Nơi đây đang có mưa to đến rất to, gió giật mạnh, khiến cho nhiều khu vực bị ngập sâu và cây cối ngã đổ.
Ảnh hưởng từ cơn bão thì tại Đà Nẵng tình hình thời tiết cũng đang diễn biến hết sức phức tạp.
Đã có 3 tàu cá bị chìm và một tàu cá mất tích.
Người dân cần hết sức cảnh giác, tránh ra ngoài trong thời điểm này để tránh những trường hợp đáng tiếc có thể xảy ra.
Do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới đi qua Trung Bộ kết hợp với hoạt động của không khí lạnh.
Các tỉnh Quảng Nam cho tới Quảng Bình, Quảng Trị có mưa to đến rất to, gây nhiều thiệt hại cho các địa phương.
Tại Quảng Nam, mưa lớn khiến đập Cát Bầu, thôn Mỹ Sơn, xã Duy Phú, huyện Duy Xuyên bị vỡ cống xả trên thân đập khoảng hơn 20 mét.
Hàng trăm ngàn mét khối nước chảy xuống vùng hạ du.
Gây ngập một số diện tích hoa màu và nhà cửa của người dân.
Rất may vụ việc không gây thiệt hại về người.
Hiện cán bộ xã đã cử dân quân cùng lực lượng chức năng huyện Duy Xuyên đi đến từng nhà để sơ tán người dân đến địa điểm an toàn, đồng thời thống kê thiệt hại.
Sau 3 ngày mưa lũ, tại tỉnh Quảng Bình đã có một người tử vong, một người mất tích.
Thống kê hiện tại ban đầu toàn tỉnh có khoảng 877 hecta nuôi trồng thủy sản, 90 lồng cá, 314 hecta cây trồng hàng năm.
Hecta hoa màu, 12 hecta lúa của người dân bị hư hại nặng, hai tàu cá bị chìm và hàng nghìn gia súc gia cầm bị chết do mưa lũ.
Liên quan đến việc cứu hộ người còn mắc kẹt trên tàu Vietship 01, vào chiều ngày hôm qua 10 tháng 10.
Quân đội đã điều trực thăng từ Hà Nội vào Quảng Trị để cứu hộ các thuyền viên và các thành viên đội cứu hộ bị mắc kẹt trên tàu.
Do thời tiết xấu, sóng to gió lớn nên đến tối ngày 10 tháng 10, trực thăng vẫn chưa thể cứu được 8 thuyền viên lên bờ.
Mà chỉ có thể thả thực phẩm và phao cứu sinh cho 8 thuyền viên trên thuyền.
Sáng sớm nay mới tiếp tục triển khai các biện pháp ứng cứu các thuyền viên gặp nạn.
Ngày 10 tháng 10, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, Ủy ban Quốc gia ứng phó với sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Đã ban hành công điện số 22 CDTVK gửi Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố từ Hà Tĩnh đến Bình Thuận.
Các bộ ngành tập trung chỉ đạo công tác ứng phó với áp thấp nhiệt đới.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến của áp thấp nhiệt đới, thông báo cho các chủ phương tiện, thuyền trưởng các tàu thuyền đang hoạt động trên biển.
Biết vị trí, hướng di chuyển và diễn biến của áp thấp nhiệt đới để chủ động phòng tránh, thoát ra hoặc không di chuyển vào khu vực nguy hiểm.
Theo dõi kiểm đếm tàu thuyền đang hoạt động trong khu vực nguy hiểm, giữ thông tin liên lạc thường xuyên với các chủ phương tiện.
Sẵn sàng lực lượng, phương tiện cứu hộ cứu nạn để xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra, quản lý chặt chẽ việc ra khơi của các tàu thuyền.
Huy động lực lượng phương tiện khẩn trương cứu hộ cứu nạn các thuyền viên tàu Vietship 01 gặp nạn trên vùng biển Quảng Trị.
Giúp tàu tránh gặp nguy hiểm, hướng dẫn neo đậu tàu thuyền tại các bến, các khu vực cửa sông khi có lũ lớn, đảm bảo an toàn cho người và tài sản.
Bộ Thông tin và Truyền thông chỉ đạo các nhà mạng nhắn tin cho các thuê bao mạng vùng bị ngập lũ, các vùng có nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất để người dân biết chủ động phòng tránh.
Các cơ quan thông tin đại chúng tăng cường thời lượng phát tin về diễn biến của áp thấp nhiệt đới, mưa lũ để các cấp chính quyền.
Chủ các phương tiện hoạt động trên biển và người dân biết chủ động phòng tránh ứng phó.
Các đơn vị nêu trên tổ chức trực ban nghiêm túc, thường xuyên báo cáo về Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Và Ủy ban Quốc gia ứng phó với sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Thưa quý vị và các bạn, các tỉnh thành miền Trung và Tây Nguyên đang chịu ảnh hưởng nặng nề của mưa lũ.
Tại Quảng Trị, ở các huyện miền núi như là Hướng Hóa, Đắk Rông, do mưa lớn kéo dài và nước sông dâng cao.
Hệ thống đường giao thông hư hỏng nên nhiều xã thị trấn vẫn còn đang bị cô lập.
Lực lượng công an các xã miền núi cũng gặp không ít khó khăn trong việc tiếp cận và hỗ trợ cho người dân.
Thưa quý vị, sau 4 ngày ngập sâu trong nước như thế này.
Và đến thời điểm hiện tại thì mực nước tại đây vẫn đang có chiều hướng gia tăng.
Và hơn 200 người dân tại thị trấn Lao Bảo, tỉnh Quảng Trị đang bị cô lập hoàn toàn.
Và đời sống của người dân ở đây cũng đang gặp rất nhiều khó khăn.
Và phải nhờ sự tiếp tế và cứu trợ từ lực lượng bên ngoài.
Hiện trên địa bàn huyện Hướng Hóa đã di rời hơn 6.300 hộ dân ở vùng trũng.
vùng có nguy cơ
Nguy cơ xảy ra sạt lở đất đến nơi an toàn.
Riêng tại thị trấn Lao Bảo, xã Hướng Việt vẫn chưa tiếp cận được do ngập nước và sạt lở.
Trong đó có hàng nghìn ngôi nhà ngập sâu từ 2 đến 2,5 mét, thậm chí là đến nóc nhà.
Sau 3 lần nước dâng cao, toàn bộ tài sản đều hư hỏng.
Người dân nơi đây không còn cách nào khác ngoài dựa vào nguồn lương thực được tiếp tế từ lực lượng bên ngoài.
Hai ngày nay toàn ăn mì tôm sống á, mì tôm sống về nước thì uống nước mưa hơn nước mưa uống.
Chứ không thể ra đường được.
Nhà vì trong này quất mấy có thuyền thì mình còn ra vô được tí không.
Không thiệt hại gì đến vấn đề là tính mạng của bà con.
Nhưng bây giờ điều kiện của bà con là rất khó khăn.
Nước cao, ngập lên cao, có nơi là ngập nhà là sát mái.
Nên về tình hình kinh tế nấu ăn, về sức khỏe của bà con thì nói chung cũng hơi vất vả.
Tuy nhiên, với số lượng phương tiện di chuyển hạn chế, địa hình hiểm trở.
Nên việc hỗ trợ trực tiếp đến người dân cũng gặp không ít trở ngại.
Trước tình hình đó.
Chính quyền địa phương, lực lượng công an đang tích cực huy động thêm ghe, xuồng máy của người dân.
Để di chuyển và triển khai phương án cứu trợ lương thực.
Nhu yếu phẩm cần thiết tiện lợi cho bà con ở vùng cô lập.
Lực lượng công an huyện Hướng Hóa cũng kịp thời huy động mỗi cán bộ chiến sĩ.
Tích góp một ngày lương để có thể mua mì ăn liền, nước uống giúp đỡ người dân trong vùng lũ.
Bên cạnh công tác ứng trực thì đã phối hợp với lực lượng đoàn viên và các đội nghiệp vụ.
Và trong cái bộ phận.
Phản ứng nhanh thì đã hỗ trợ cho bà con bằng hình thức là.
Thứ nhất là cũng vận động các đoàn viên thanh niên ủng hộ một số tiền mặt.
Để trước mắt là mua mì tôm và các nhu yếu phẩm cần thiết nhất.
Để hỗ trợ cho những hộ mà đang còn gặp những khó khăn.
Trong cái lúc mà mưa lũ lụt là nhà cửa.
Đến chiều ngày 10 tháng 10, toàn tỉnh Quảng Trị hiện có 70 xã bị ngập từ 1 đến 2 mét.
Ở các huyện Triệu Phong, Hải Lăng, Hướng Hóa, Đắk Rông.
Lực lượng công an cơ sở vẫn đang tích cực bám địa bàn ở vùng sâu, vùng xa.
Vùng có nguy cơ sạt lở để kịp thời ứng cứu, di rời người dân khi nước lũ dâng lên đột ngột trở lại.